Cũng theo ông Long, hiện nay công an tỉnh Bình Phước có 5 chốt kiểm soát ở cửa ngõ ra vào tỉnh Bình Phước.
Tại các chốt này, lực lượng chức năng sẽ kiểm tra các phương tiện ra vào tỉnh.
Khi các phương tiện đủ điều kiện an toàn phòng chống dịch covid mười chín thì dán phiếu nhận diện lên phía trước xe.
Phiếu nhận diện này sẽ theo suốt hành trình của xe khi đi qua địa bàn tỉnh Bình Phước.
Các chốt khác khi thấy phiếu nhận diện này thì không kiểm tra nữa.
Điều này giảm bớt các khâu thủ tục và tạo điều kiện cho tài xế dễ dàng lưu thông qua địa bàn tỉnh, nhưng vẫn đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Chúng tôi đã gọi điện liên lạc với người tài xế của chiếc xe ô tô có dán giấy lên cửa xe ô tô nhưng chưa nhận được sự phản hồi.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh một chiếc xe ô tô bị dán giấy niêm phong, có ghi dòng chữ.
Tài xế và người đi cùng trên xe không được xuống xe trên địa bàn tỉnh Bình Phước trong quá trình di chuyển về Bình Dương.
Giấy niêm phong này có đóng hai số đỏ chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19, Sao Bọng, Đăng Hà.
Ô tô bị niêm phong cửa khi đi qua địa bàn Bình Phước.
Theo đó, vào chiều 16 tháng 10, mạng xã hội lan truyền hình ảnh ô tô đi qua tỉnh Bình Phước bị dán niêm phong cửa.
Niêm phong được đóng dấu của chốt kiểm soát Sao Bọng, Đăng Hà ở xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng.
Yêu cầu người trên ô tô không xuống xe khi di chuyển qua Bình Phước để về Bình Dương.
Nhiều ý kiến cho rằng cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước đã làm khó người dân.
Trái quyết định của Thủ tướng, Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Nguyễn Văn Lưu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 huyện Bù Đăng xác nhận.
Có sự việc như vậy xảy ra trên địa bàn và cho biết huyện buộc phải làm như vậy vì qua test nhanh.
Các chốt phát hiện nhiều tài xế nhiễm ncov.
Số lượng tài xế dương tính khi test nhanh nhiều quá, nếu thả ra cộng đồng hậu quả khó lường.
Huyện buộc phải làm động tác cấm họ xuống xe khi qua địa bàn huyện để đảm bảo công tác phòng dịch, ông Lưu nói.
Theo lãnh đạo địa phương, từ ngày 1 tháng 10 đến nay, huyện Bù Đăng đã phát hiện 10 tài xế mắc COVID-19 khi test nhanh tại các chốt.
Trước phản ánh của người dân về việc dán niêm phong cửa xe, ông Lưu cho biết huyện sẽ điều chỉnh lại.
Từ ngày 30 tháng 6 đến 16 tháng 10, tỉnh Bình Phước ghi nhận 1.503 ca nhiễm ncov.
Trước đó vào sáng ngày 17 tháng 10, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc với các địa phương về những kết quả bước đầu của công tác phòng chống dịch.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Phát biểu mở đầu hội nghị, Thủ tướng nêu rõ.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh được kiểm soát cơ bản trên phạm vi toàn quốc.
Chúng ta đang từng bước chuyển sang giai đoạn mới.
Ngày 11 tháng 10 vừa qua, Ban chỉ đạo quốc gia và Chính phủ đã thống nhất ban hành nghị quyết 128.
Quy định tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát.
Hiệu quả dịch bệnh.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn chuyên môn y tế thực hiện quy định này.
Thủ tướng đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận, đánh giá những kết quả bước đầu.
Những bài học kinh nghiệm, những bước ngoặt quyết định trong phòng chống dịch.
Thảo luận thêm những giải pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Vừa phòng chống dịch bệnh hiệu quả, vừa phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đây là quy định hướng dẫn tạm thời do việc này chưa có tiền lệ.
Cần vừa làm vừa rút kinh nghiệm, bổ sung hoàn thiện, mở rộng dần.
Thủ tướng đề nghị các địa phương báo cáo, phản ánh về tình hình sau một tuần thực hiện.
Nghị quyết 128 và hướng dẫn của Bộ Y tế, những điểm còn vướng mắc.
Chưa thống nhất để sửa đổi, bổ sung quy định.
Bên cạnh đó vẫn còn một số nơi chưa làm theo đúng quy định chung.
Thực hiện khác nhau, tạo ách tắc, vướng mắc không cần thiết, gây phiền hà cho nhân dân.
Thủ tướng nêu rõ tinh thần chung là lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện thống nhất.
Xuyên suốt từ trung ương tới địa phương.
Các địa phương áp dụng linh hoạt, sáng tạo nhưng không được quy định trái với quy định của trung ương.
Nếu thực hiện các biện pháp cao hơn, sớm hơn quy định chung thì phải báo cáo cấp trên.
Các địa phương chủ động xây dựng kế hoạch phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Phương án tổ chức sản xuất, kinh doanh an toàn, thích ứng với diễn biến dịch bệnh.
Đối thoại với doanh nghiệp để kịp thời tháo gỡ vướng mắc.
Đặc biệt, chính phủ yêu cầu các địa phương không ban hành các quy định mới.
Và bãi bỏ ngay những yêu cầu, điều kiện trái với quy định của cơ quan trung ương.
và gây khó khăn cho người lao động, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Phối hợp chặt chẽ để tổ chức việc di chuyển của người dân.
Người lao động bảo đảm trật tự, an toàn, an dân.
Hỗ trợ tạo điều kiện cho người lao động ở lại địa phương làm việc.
Triển khai ngay giải pháp hỗ trợ người dân, người lao động, doanh nghiệp.
Hợp tác xã, hộ kinh doanh cá thể sớm ổn định, phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thành lập tổ công tác đặc biệt tại các bộ, cơ quan, địa phương về tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc cho doanh nghiệp, người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Và đưa vào hoạt động ngay từ tháng 10 năm 2021.
Bến Tre, bỏ việc dán niêm phong cửa ô tô khi xe đi qua địa bàn tỉnh.
Nhiều ngày qua trên mạng xã hội xuất hiện nhiều hình ảnh về lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát cầu Rạch Miễu, quốc lộ 60 Bến Tre, dán niêm phong cửa xe ô tô.
Khi các phương tiện này lưu thông ngang qua địa bàn tỉnh Bến Tre để sang tỉnh khác.
Cụ thể khi phương tiện ô tô hướng từ Tiền Giang đổ dốc cầu Rạch Miễu và địa bàn tỉnh Bến Tre.
Tại chốt kiểm soát cầu Rạch Miễu, lực lượng làm nhiệm vụ sẽ dán giấy niêm phong.
Và các cánh cửa ô tô. Đến khi phương tiện này ra khỏi địa bàn tỉnh.
Thì xe sẽ được tháo niêm phong. Biện pháp này nhằm tránh tình trạng tài xế.
Tô khai báo đi địa phương khác nhưng dừng và xuống xe ở Bến Tre. Những hình ảnh của việc dán niêm phong tại chốt kiểm soát cầu Rạch Miễu.
Được đăng tải trên mạng xã hội đã thu hút nhiều bình luận và chia sẻ của cộng đồng mạng.
Đa phần đều tỏ ra không đồng tình với việc dán niêm phong này.
Nhất là khi chính phủ đã ra nghị quyết 128 về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bí thư tỉnh ủy Bến Tre Lê Đức Thọ khẳng định, địa phương đã xóa bỏ chủ trương này.
Từ khi tỉnh áp dụng chỉ thị 19. Cũng theo ông Thọ, từ khi Bến Tre thực hiện chỉ thị 16.
Và chỉ thị 15 có tăng cường. Lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát cầu Rạch Miễu.
Đã dán niêm phong cửa ô tô đối với các phương tiện đi ngang Bến Tre để đi qua tỉnh khác.
Lãnh đạo Bến Tre nói gì về việc niêm phong cửa ô tô khi đi qua địa bàn tỉnh?
Liên quan đến vụ việc trên, ông Nguyễn Minh Cảnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre cho biết.
Những ngày đầu khi áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lực lượng phòng chống dịch tại cửa ngõ ra vào tỉnh đã thực hiện việc dán niêm phong cửa ô tô.
Lực lượng phòng chống dịch chỉ dán niêm phong trên cửa chứ không dán phần kính xe.
Khi đi hết địa phận tỉnh Bến Tre, xe sẽ được mở niêm phong.
Theo ông Nguyễn Minh Cảnh, quãng đường từ đầu tỉnh Bến Tre qua tỉnh khác chỉ mất 15-20 phút.
Nên không quá dài, không ảnh hưởng đến việc đi vệ sinh đột xuất của người trên xe.
Ông Nguyễn Minh Cảnh giải thích, lý do thực hiện biện pháp này là vì khi dịch bệnh bùng phát.
Nhiều tài xế khi đến địa phận tỉnh Bến Tre nhưng test nhanh hết hiệu lực.
Thực hiện test nhanh lại thì rất nhiều người dương tính.
Ông Nguyễn Minh Cảnh cho biết, dù lực lượng chống dịch đã dán niêm phong trên cánh cửa ô tô.
Nhưng nhiều tài xế vẫn dừng xe lại ven đường trên địa phận tỉnh.
Mua hàng hóa bằng cách hạ kính xuống để ra ngoài.
Liên quan đến vấn đề này, chúng tôi sẽ liên tục cập nhật để gửi đến quý vị những thông tin mới nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.